Ở chiều ngược lại, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu của ngành điện tử, máy tính và linh kiện đạt 38,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,6% so với cùng kỳ năm trước. Điện thoại và linh kiện đạt 14,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,8%. Sáng ngày 5 tháng 12, Hiệp hội Internet Việt Nam đã tổ chức hội thảo và triển lãm Ngày Internet Việt Nam Internet Day 2018 với chủ đề Internet và hệ sinh thái số Việt Nam.
Trong phát biểu tại hội thảo Ngày Internet Việt Nam Internet Day 2018, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng nhấn mạnh, phát triển hệ sinh thái số phục vụ người dân Việt Nam là hướng đi lâu dài, cần thiết, tạo ra nhiều giá trị cho xã hội và người dân Việt Nam.
Các chuyên gia cũng khẳng định hệ sinh thái số Việt Nam đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững, bảo đảm quốc phòng an ninh và nhiệm vụ đặt ra là cần tập trung phát triển 5 nhóm sản phẩm, dịch vụ gồm mạng xã hội, công cụ tìm kiếm, trình duyệt, hệ điều hành, phần mềm phòng chống mã độc.
Theo chương trình, trong khuôn khổ Internet Day 2018, bên cạnh phiên hội thảo toàn thể diễn ra vào buổi sáng ngày 5 tháng 12, vào buổi chiều cùng ngày còn diễn ra đồng thời hai phiên hội thảo chuyên đề với các chủ đề.
Phát triển hạ tầng tài nguyên Internet và vấn đề quyền riêng tư bảo mật và chuyển đổi theo cloud và tương lai các hệ sinh thái.
Năm 2019, thương mại điện tử Việt Nam sẽ chứng kiến sự thay đổi mạnh mẽ về khâu vận hành kỹ thuật. Theo đó, các thương hiệu lớn sẽ thuê ngoài vận hành kỹ thuật, chăm sóc khách hàng. Blockchain và AI cũng được áp dụng để quản lý tập trung hóa dữ liệu, tăng cường bảo mật.
Năm 2018 chứng kiến khá nhiều biến động của những gã khổng lồ thương mại điện tử tại Đông.
Nam. Tại Việt Nam, Shopee soán ngôi Lazada trở thành trang thương mại điện tử có lượng truy cập lớn nhất từ tháng 10 năm 2018. Năm 2019 sẽ chứng kiến nhiều công nghệ mới được áp dụng trong thương mại điện tử, ví dụ như dùng blockchain để phân tập trung hóa dữ liệu, tăng bảo mật và tạo sự ổn định của nguồn thông tin báo cáo khi có kho dữ liệu trực tuyến.
Dùng máy để đọc và dùng trí tuệ nhân tạo để quyết định những vấn đề liên quan đến bán hàng sẽ là việc tiên phong giúp các thương hiệu tăng doanh thu, giữ thông tin khách hàng và sử dụng.
Các bên đối tác thứ ba làm chất xúc tác, giúp các thương hiệu tăng trưởng thị trường trực tuyến nhanh chóng.
Hãng nghiên cứu thị trường Gartner dự đoán làn sóng tiêu dùng smartphone sẽ tăng vào năm 2020 khi công nghệ tương lai như 5G và điện thoại thông minh có thể gập lại tiếp cận thị trường.
Gartner dự đoán 65 triệu điện thoại thông minh 5G sẽ được bán trong năm 2020.
doanh số điện thoại thông minh toàn cầu tăng một bốn so với ký ba năm hai nghìn mười bảy

Rằng dự đoán làn sóng tiêu dùng smartphone tiếp theo sẽ tăng vào năm 2020 khi công nghệ tương lai như 5G và điện thoại thông minh có thể cặp lại tiếp cận thị trường.
Gartner dự đoán 65 triệu điện thoại thông minh 5G sẽ được bán trong suốt năm 2019.
Ngoài ra, Gartner lưu ý rằng các thiết bị 5G có thể gặp lại sẽ đắt tiền và người dùng buộc phải hy sinh một số tính năng nhất định.
Song nhu cầu về loại công nghệ tương lai này sẽ tạo ra một kỷ nguyên mới về doanh.
Số di động.
Thưa quý vị và các bạn, tuy là một tỉnh miền núi nhưng nhiều năm qua, Lào Cai luôn nằm trong nhóm các tỉnh dẫn đầu về chỉ số sẵn sàng cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai ưu tiên dành nguồn lực cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông nhằm hiện đại hóa nền hành chính.
Hướng tới xây dựng chính quyền điện tử, đô thị thông minh để mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Đây cũng là một trong ba khâu đột phá quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đó là xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo và hành động.
Nhờ triển khai những phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin cho chính quyền điện tử, đặc biệt là trong việc giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, tỉnh Lào Cai đã đạt được những thành tựu đáng khích lệ.
Năm 2017, Lào Cai là một trong những tỉnh đầu tiên trong cả nước triển khai việc thuê dịch vụ công nghệ thông tin, đồng bộ ba phần mềm chính quyền.